Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, những ngày qua, hàng chục nghìn người dân đã tổ chức về quê tự phát bằng phương tiện cá nhân, gây khó khăn cho việc tiếp nhận, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Để giải quyết vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu phối hợp đưa đón người dân có nhu cầu cần thiết, chính đáng được về quê an toàn, chú đáo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành công điện 1314 của Thủ tướng Chính phủ gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ về việc phối hợp đưa đón người dân có nhu cầu cần thiết, chính đáng được về quê an toàn, chu đáo.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện chỉ đạo của.
Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 1625 ngày 30 tháng 9 năm 2021, công điện số 122 DK ngày 1 tháng 10 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Việc phối hợp đưa đón người dân phải được thực hiện nhanh, nhịp nhàng hơn, không để ùn ứ tại các điểm kiểm soát cửa ngõ.
Các địa phương, tình hình dịch bệnh còn chưa được kiểm soát hoàn toàn, nhưng đã dừng thực hiện chỉ thị 16, tiếp tục tích cực vận động, thuyết phục người dân yên tâm ở lại gắn với hỗ trợ an sinh.
Và thực hiện khôi phục sản xuất kinh doanh an toàn.
Đối với những người vẫn muốn về quê, cần chủ động lập danh sách, thông báo cho địa phương, nơi đến và tổ chức đưa đón đến tận nơi đến.
Đối với những người dân đã ra tới các chốt kiểm soát cửa ngõ của tỉnh, thành phố để về quê thì phải thực hiện ngay việc phân nhóm.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn dịch tễ, liên hệ với tỉnh, thành phố, nơi đến và tổ chức đưa người dân đi.
Bố trí phương tiện vận chuyển an toàn đối với những người không có phương tiện.
Hoặc người già, phụ nữ có thai, trẻ em có nhu cầu.
Các tỉnh, thành phố dọc đường đi có trách nhiệm phối hợp đảm bảo giao thông thông suốt và có sự hỗ trợ nếu cần thiết.
Tỉnh thành phố nơi đến có trách nhiệm đón, nhận bàn giao và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch theo quy định.
Các tỉnh, thành phố nếu phát hiện có người dân tự phát từ vùng dịch về quê, đang đi qua địa phương mình.
Thì cần chủ động hỗ trợ cần thiết, thông báo cho tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân di chuyển an toàn, không để lây lan dịch bệnh.
Bố trí phương tiện chuyên trở thuận lợi nếu người dân không có phương tiện phù hợp.
Bộ Y tế phân bổ ngay vaccine sau khi tiếp nhận, ưu tiên sớm hơn cho các tỉnh có nhiều người dân từ vùng dịch về.
Hỗ trợ phương tiện, sinh phẩm xét nghiệm, hỗ trợ thuốc để các địa phương có người dân trở về xét nghiệm kịp thời, sẵn sàng điều trị khi có ca nhiễm COVID-19 mới.
Căn cứ yêu cầu các địa phương của Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tăng cường hỗ trợ nhân lực, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Công điện 1314 của Thủ tướng Chính phủ ban hành được đánh giá là kịp thời, đúng thời điểm, trong bối cảnh tình trạng người dân tại các tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh.
Ồ ạt tự phát về quê, gây khó khăn và đe dọa tới thành quả phòng chống dịch trong suốt thời gian vừa qua.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử cửa hầm Hải Vân đã phải mở nhằm tạo thuận lợi cho người dân di chuyển về quê an toàn.
Sau một thời gian khá dài thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, một bộ phận người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Có nhu cầu di chuyển về quê. Đây là nhu cầu chính đáng của người dân. Tuy nhiên, nếu không được tổ chức tốt việc đưa đón để người dân phải tự phát về quê.
Thì sẽ dẫn tới nguy cơ dịch bệnh lây lan ra nhiều địa phương trong cả nước.
Trong mấy ngày qua, mặc dù các tỉnh, thành phố đã cố gắng để tổ chức đưa đón an toàn.
Nhưng do số lượng người dân có nhu cầu về quê cùng một thời điểm quá lớn, sự phối hợp giữa các địa phương chưa chủ động, nhịp nhàng.
Nên đã gây ùn ứ tại các điểm kiểm soát dịch và nhiều người dân trong đó có cả người già, trẻ em đã phải rất vất vả.
Cá biệt một số trường hợp người dân tự ý rời khỏi địa phương nơi cư trú nhưng do quê ở rất xa.
Nên dọc đường đi gặp nhiều rủi ro cho sức khỏe, bản thân và có thể làm lây lan dịch bệnh.
Theo báo cáo của các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Những ngày qua, mỗi tỉnh đã đón hàng chục nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Với số lượng người dân trở về lớn như vậy, việc tổ chức đón tiếp bà con, công tác phòng dịch, hệ thống y tế quá tải.
Có vẻ như vượt tầm tay của các địa phương.
Phần lớn người dân tự phát về quê là lao động tự do, một phần nhỏ là công nhân.
Qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện những trường hợp nhiễm COVID-19.
Ví dụ, An Giang đã có 40.000 người trở về.
Qua xét nghiệm nhanh có 190 người nhiễm SARS-CoV-2.
Kiên Giang 32 người thì có 122 người nhiễm.
Qua tính toán, có khoảng từ 0,1% đến 0,2% người mắc COVID-19.
Và nếu không kiểm soát được thì nguy cơ lây lan ra cộng đồng là rất cao.
Ngoài ra, theo thống kê, ngay trong đêm mùng 6, dạng sáng ngày mùng 7 tháng 10.
Đã có khoảng 1.000 người và phương tiện lưu thông qua hầm Hải Vân theo hướng từ Nam ra Bắc.
Được biết, thay vì sử dụng ô tô.
Trung chuyển đoàn người về quê bằng xe máy tự phát như chính quyền thành phố Đà Nẵng đề nghị.
Công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả đã tiến hành mở cửa hầm Hải Vân.
Để tạo thuận lợi cho người dân di chuyển an toàn trong thời tiết mưa rất lớn.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử có việc xe máy chạy qua hầm.
Bởi theo thiết kế hầm không cho xe máy lưu thông cùng lúc với ô tô và các phương tiện khác.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, xe của lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đầu đoàn đi và hầm.
Đoàn xe máy của người dân sẽ đi sau xe dẫn đoàn.
Và xe của đơn vị quản lý vận hành hầm Hải Vân gồm xe cứu hỏa, xe y tế, xe cứu thương.
Xen kẽ từng tốp để sẵn sàng ứng cứu nếu có sự cố xảy ra.
Có thể thấy, với số lượng người dân trở về lớn như vậy.
Việc tổ chức đón tiếp bà con, công tác phòng dịch, hệ thống y tế quá tải.
Có vẻ như vượt tầm tay của các địa phương.
Bên cạnh đó, tình hình người dân về quê ồ ạt gây quá tải về nhiều mặt.
Trong đó, đặc biệt lo ngại về vấn đề cách ly phòng dịch.
Hiện Bộ Y tế đã cử đoàn công tác khảo sát tình hình để ứng phó kịp thời trước tình trạng này.
Vấn đề quan trọng khác là tăng cường công tác tiêm vaccine cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Khả năng trong tháng tới, lượng vaccine về khá nhiều, các tỉnh cần tăng cường công tác tiêm chủng.
Để đối phó với dịch bệnh rất dễ bùng phát ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Song song với đó là tăng cường năng lực y tế cơ sở.
Nếu áp dụng cách ly tại nhà.
Thì mô hình trạm y tế phường, xã, thị trấn lưu động cần được kích hoạt và tăng cường hoạt động để ứng phó.
Đặc biệt là tăng cường công tác giám sát trường hợp cách ly tại nhà nếu áp dụng mô hình mà Bộ Y tế đề xuất.
Những ngày tới, dự báo người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương sẽ còn nhiều.
Vì vậy, tình hình chưa hết phức tạp sẽ gây ra không ít áp lực cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tiếp tế nhu yếu phẩm, đảm bảo sức khỏe người dân và an toàn phòng dịch.
Thậm chí, một số địa phương đã kiến nghị chính phủ dừng cho người dân rời nơi đang cư trú để về quê.
Lý do là bởi lo sợ nguy cơ lây lan dịch bệnh, quá tải trong kiểm soát, phân luồng, sàng lọc, xét nghiệm, cách ly, chữa trị.
Chưa kể những ảnh hưởng khác đến các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Vấn đề đặt ra lúc này là các địa phương cần có kế hoạch sát sao, chặt chẽ, cụ thể.
Đặc biệt là các sự phối hợp thật tốt để giải quyết, tránh tắc nghẽn.
Sự cố như đã xảy ra.
Không thể để người dân tự bơi, tự phát về quê bằng chân trần, xe máy hay bằng bất cứ phương tiện gì.
Có được trong hành trình hàng trăm, hàng ngàn cây số vạ vật, đêm hôm, mưa nắng, thiếu thốn.
Các địa phương cần đáp ứng yêu cầu tổ chức đón công dân của mình một cách nghiêm túc, có trách nhiệm.
Với công điện nhanh chóng kịp thời của Thủ tướng Chính phủ.
Hy vọng sẽ đảm bảo việc đưa đón người dân về quê được an toàn.
Không gây nên tình trạng quá tải như thời gian vừa qua.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.